Một thông tin rất đáng lưu ý đối với các em học sinh và các bậc phụ huynh có con vừa trải qua kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Từ 13 giờ chiều ngày hôm nay, kết quả thi sẽ được công bố thay vì ngày 24 tháng 8 như thông báo trước đó.
Đây là quyết định mới nhất của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cùng với đó, Bộ cũng điều chỉnh một số mốc thời gian quan trọng như là xét công nhận tốt nghiệp, cấp giấy chứng nhận tạm thời sớm hơn so với công bố trước đó.
Thời gian xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông sơ bộ hoàn thành chậm nhất là ngày 18 tháng 8 thay vì ngày 26 tháng 8.
Thời gian cập nhật vào hệ thống quản lý thi và gửi báo kết quả xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông sơ bộ về Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Công bố kết quả tốt nghiệp trung học phổ thông sơ bộ hoàn thành chậm nhất là ngày 19 tháng 8 thay vì ngày 27 tháng 8.
Thời gian cấp giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời, trả học bạ và các loại giấy chứng nhận bản chín cho thí sinh hoàn thành chậm nhất là ngày 23 tháng 8 thay vì ngày 30 tháng 8.
Thời gian in và gửi giấy chứng nhận kết quả cho thí sinh cũng hoàn thành chậm nhất là ngày 23 tháng 8 thay vì ngày 30 tháng 8.
Thời gian thu nhận đơn phúc khảo và lập danh sách phúc khảo từ ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 23 tháng 8, thay vì từ ngày 24 đến hết ngày 31 tháng 8.
Thời gian tổ chức phúc khảo nếu có hoàn thành chậm nhất là ngày 29 tháng 8.
Thời gian gửi danh sách thí sinh được công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông chính thức về Văn phòng Bộ Giáo dục Đào tạo chậm nhất là ngày 5 tháng 9 thay vì ngày 15 tháng 9.
Bộ Giáo dục Đào tạo đề nghị các đơn vị căn cứ lịch điều chỉnh để triển khai các khâu tiếp theo của kỳ thi.
Trong đó lưu ý chuẩn bị các điều kiện cần thiết để công bố kết quả đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.